Để lan tỏa những vẻ đẹp đặc trưng, thu hút du khách trong mùa này, tới đây Hà Nội đã lên kế hoạch tổ chức festival với chủ đề Thu Hà Nội đến để yêu sẽ diễn ra trong 3 ngày từ 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 tại khu vực không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và một số quận huyện trên địa bàn thành phố, hướng tới quảng bá vẻ đẹp văn hóa, du lịch đến với du khách thủ đô. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin.

Thi công đường dẫn cầu phía Tiền Giang, cầu khoan nhồi và bể các trụ nhịp chính dây văng đã hoàn thành. Dự báo lưu lượng dữ liệu Internet di động tăng đột biến tới 300% trong dịp lễ 2 tháng 9 nhằm đáp ứng được hạ tầng mạng lưới thông suốt, các nhà mạng đã triển khai thêm nhiều trạm phát sóng di động tại những khu vực có khả năng tập trung đông người.
Tổng công ty mạng lưới Viettel đã triển khai hơn 1.100 nhóm tác vụ trên toàn mạng, tăng cường gần 80 trạm phát sóng mới và hơn 20 xe phát sóng cơ động, xác định khoảng 200 điểm tập trung đông người trên cả nước.
Lưu lượng dữ liệu sẽ tăng đột biến tới 300% so với ngày thường.
Bán đấu giá 3.790 căn hộ tái định cư và hơn 10 lô đất.
Trong đó, ưu tiên đấu giá trước 3 lô đất, gồm 2 lô thuộc khu chức năng số 1.
Và lô 3, 5 thuộc khu chức năng số 3 ở Thủ Thiêm.
Ngày thứ ba của dịp nghỉ lễ 2 tháng 9, nhiều điểm vui chơi tại thành phố Hồ Chí Minh đã đón lượng khách khổng lồ.
Thậm chí là có nhiều trường hợp khách đành phải quay về vì điểm vui chơi bị quá tải, không chen chân được.
Dù thời tiết dịp lễ tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đổ mưa trong ngày.
Nhưng tại các cổng vào của điểm tham quan du lịch như Suối Tiên hay Thảo Cầm Viên vẫn thường xuyên trong tình trạng đông đúc.
Thậm chí nhiều thời điểm dòng xe nối đuôi nhau tiến về điểm vui chơi này đã gây ra tình trạng kẹt cứng, quá tải.
Dự kiến lượt khách trong ngày 29 thì chúng tôi cũng dự kiến số lượng khoảng từ 600 cho đến 700 ngàn lượt khách.
Đến tham quan vui chơi tại Suối Tiên trong 4 ngày hoạt động này.
Để đảm bảo cho an toàn cho dịp 2/9 này, chúng tôi được đặt lên hàng đầu.
Tức là trước mỗi kỳ lễ là chúng tôi phải có công tác kiểm tra toàn bộ về công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
An toàn phòng cháy chữa cháy, về công tác an ninh trật tự.
Cũng như là công tác phối hợp với liên ngành, với lực lượng của cơ quan, của địa phương.
Để chúng tôi đưa ra những cái dự kiến trước những cái tình huống có thể xảy ra để phối hợp sao cho nó tốt nhất.
Các điểm vui chơi giải trí.
Đưa ra hàng ngàn chương trình khuyến mãi để thu hút du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Đã thu hút lượng người đông đảo tập trung về các điểm này.
Do đó, để đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại đây.
Các lực lượng chức năng đã triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách tham quan trong suốt dịp lễ.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là tập trung ở khu vực công cộng, khu vực tập trung đông người vui chơi.
Trong đó là có phố đi bộ Nguyễn Huệ, công viên Bến Bạch Đằng, Thảo Cầm Viên Sài Gòn.
Tại Thảo Cầm Viên Sài Gòn, vào các ngày lễ thì số lượng người dân tập trung về đây tham quan, vui chơi, du lịch rất đông.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại khu vực này thì chúng tôi phân công lực lượng chốt ở các điểm tập trung đông người như là điểm bán vé, bãi giữ xe.
Đây là nơi các đối tượng thường xuyên lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp, móc túi.
Trong dịp lễ năm nay.
trong dịp lễ năm nay
Các điểm vui chơi truyền thống, các điểm đến khác tại thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức cho du khách tham quan.
Thu hút đông khách như Dinh Độc Lập, Bến Nhà Rồng, chợ Bến Thành.
Cũng là những nơi rất phù hợp để các bạn trẻ có thể tụ tập bạn bè đến vui chơi và khám phá.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ phần lớn người dân vẫn chọn du lịch nghỉ dưỡng, đi theo những nhóm nhỏ.
Các tour trong nước và tour nước ngoài ngắn ngày là lựa chọn hàng đầu của du khách.
Để tận hưởng kỳ nghỉ lễ dài cuối mùa hè trước khi bước vào năm học mới.
Trương Hoàng Lâm và nhóm bạn của mình quyết định chọn tour miệt vườn và hành hương tại An Giang, Châu Đốc.
Tour 2 ngày một đêm với chi phí gần 3 triệu là mức chi theo anh là hợp lý cho dịp lễ này.
Mình lựa chọn đi Châu Đốc, thứ nhất là mình muốn trải nghiệm những nơi tâm linh.
Thứ hai là mình muốn đi miền Tây để mình tham gia những món đặc sản rồi chợ nổi.
Rồi muốn trải nghiệm cuộc sống ở miền Tây.
Hiện nay chúng tôi đang làm cái chương trình du lịch mới, đó là đến với cả chợ nổi An Giang.
Còn một cái điểm đến khác nữa cũng chứng kiến cái sự ghi nhận cái lượng khách trong dịp lễ đó là Phan Thiết.
Nhưng ở Phan Thiết thì lại đi theo cái hình thức là đăng ký theo một nhóm gia đình.
Và họ tự dùng xe của gia đình họ đi.
Họ chỉ sử dụng phần dịch vụ của công ty du lịch như khách sạn hay là vé tham quan.
tại nhiều công ty du lịch
Tại nhiều công ty du lịch.
Lượng booking của khách cho những tour trong dịp lễ đã đạt từ 80 đến 90%.
Đối với các điểm đến trong nước, cung đường đi Tây Bắc, Đông Bắc.
Hay các thành phố biển được nhiều người dân ưu tiên lựa chọn.
Đối với các tour nước ngoài.
Các điểm đến trong khu vực Đông Nam Á hay Đông Bắc Á được lựa chọn nhiều.
Đối với hàng không thì chúng tôi cũng đã đặt vé trước để có giá rẻ cho du khách.
Đối với nhà cung cấp thì chúng tôi cũng cùng nhau để phối hợp lên chương trình.
Mới lạ, độc đáo dành cho khách cũng như là cùng nhau giữ các giá dịch vụ.
Để có mức giá tốt dành cho du khách dịp lễ 2 tháng 9 năm nay.
Chính vì sự chuẩn bị trước cũng như là giữ chỗ trước dành cho khách hàng.
Nên giá tour du lịch lễ 2/9 của chúng tôi thì gần như là không có cao hơn nhiều so với ngày bình thường.
Để thu hút khách hàng, các công ty cũng đưa ra nhiều chính sách.
Như quà tặng du lịch giảm giá khi đăng ký khách hàng mới.
Mua trên các hệ thống web, app trực tuyến được giá tốt hơn.
Hay hoàn tiền khi thanh toán qua thẻ ngân hàng.
Dù được đánh giá là chưa có sự bùng nổ.
Nhưng khách đến các điểm du lịch trong những ngày lễ 2 tháng 9 năm nay đã tăng cao so với ngày thường.
Đây là một tín hiệu tích cực cho ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát triển trong thời gian tới.
Thưa quý vị, thương mại điện tử đã và đang là kênh tiêu thụ nông sản phù hợp với giai đoạn hiện nay.
Đây là cơ hội cho nông sản Việt Nam ổn định đầu ra và tiến tới vươn xa.
Chinh phục những thị trường trong và ngoài nước.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trước đây, doanh nghiệp này xuất khẩu theo kiểu truyền thống, tức là trực tiếp đi gặp khách hàng.
Chào hàng và bán trực tiếp.
Cách làm này vừa tốn thời gian, vừa tốn chi phí.
Để cải thiện vấn đề này, công ty đã tìm hiểu và dần đưa sản phẩm của mình lên các sàn thương mại điện tử.
Và bước đầu đạt được những thành quả khả quan.
Thương mại điện tử bây giờ nó rất là quan trọng.
Mình nghĩ đó là cái xu hướng trong tương lai.
Hầu như là khách hàng bây giờ ai cũng muốn ngồi một chỗ đặt hàng rồi nhận được hàng liền.
Các doanh nghiệp như mình thì bây giờ cũng phải cố gắng cập nhật để mà học thôi.
Theo báo cáo về xu hướng xuất khẩu thông qua thương mại điện tử tại Việt Nam.
Do hãng Amazon vừa công bố, doanh thu bán lẻ hàng hóa xuyên biên giới của Việt Nam.
Dự kiến đạt trên 11 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Trong đó, hơn 64% doanh số do các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa tạo ra.
Trong bối cảnh hàng nông sản Việt Nam vẫn còn cảnh được mùa mất giá và ngược lại.
Thì việc tận dụng thương mại điện tử phát triển mạnh.
Sẽ giúp các doanh nghiệp có thể len vào các thị trường khó tính.
Nơi tồn tại rất nhiều rào cản và tốn nhiều chi phí nếu giao thương theo cách truyền thống.
Hiện nay thì có đến hơn 75% các cái người tiêu dùng họ sẽ tìm kiếm các thông tin để đưa ra quyết định mua hàng.
Và thậm chí là có khoảng gần 30% là họ sẽ quyết định mua hàng trực tuyến ở trên online luôn.
Và chính vì thế khi mà những cái sản phẩm nông sản có được cái chất lượng tốt.
Thì làm sao tiếp cận được với người tiêu dùng và hoàn tất được đơn hàng trên cái nền tảng thương mại điện tử.
Chính là yếu tố quyết định nhất.
Để mà chúng ta có thể là tạo ra được cái doanh thu tốt cho bà con nông dân và các cái doanh nghiệp nông sản.
Đối với người mua mà đã quen biết mua qua cái sàn gọi là C2C.
Thì họ sẽ mua các cái dạng sản phẩm mà đã được có đóng gói sẵn, có nem, có các cái mẫu mã rất là đẹp rồi.
Tuy nhiên thì Sen Đỏ cũng muốn làm một cái việc là giúp người nông dân đưa các cái sản phẩm mà còn thô sơ.
Chưa được làm thương hiệu, chưa được ấy nhưng chất lượng rất tốt.
Đến người tiêu dùng thì bên Chi sẽ có tự tự đóng gói lại để đưa cái sản phẩm đó đến cho mọi người.
Và một phần nữa thì Chi sẽ hướng dẫn các cái hợp tác xã, các cái nhà cung cấp họ sẽ phát triển cùng Sen Đỏ.
Bằng cách là họ sẽ tự sơ chế, họ đóng gói, họ xây dựng cái nem của họ.
Hiện nay, hầu hết các doanh nghiệp đều tiếp cận việc tiếp thị thông qua các nền tảng mạng xã hội như Facebook, YouTube, TikTok.

Doanh nghiệp đã tìm hiểu về thương mại điện tử.
Và nhiều doanh nghiệp trong số đó đã sử dụng kênh phân phối hàng hóa là các sàn giao dịch điện tử.